Một doanh nghiệp tại thành phố Đà Nẵng vừa bị xử phạt tổng cộng 22 triệu 500 nghìn đồng.
Về hành vi cấp giấy đi đường sai quy định cho người tham gia giao thông trong thời gian giãn cách xã hội.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính 15 triệu đồng.
Đối với hợp tác xã kinh doanh vận tải AHP chi nhánh Đà Nẵng và phạt 7 triệu 500 nghìn đồng.
Một nhân viên của đơn vị này về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Trước đó vào ngày 2 tháng 8, lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện và tạm giữ 7 giấy đi đường tham gia giao thông.
Trong thời gian giãn cách xã hội do hợp tác xã nói trên ký và đóng dấu, gồm 6 giấy không ghi thông tin.
Và một giấy ghi tên người được cấp nhưng không phải nhân viên của đơn vị này.
Liên quan đến công tác xử lý vi phạm các biện pháp phòng chống dịch.
Từ ngày 18 tháng 6 đến nay, Đà Nẵng đã xử phạt 527 trường hợp vi phạm với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.